Hàng trăm nông dân trồng tiêu tại tỉnh Đắk Nông đang lâm vào cảnh khó khăn do vườn tiêu đổ bệnh và chết dần chết mòn.
Đáng chú ý hơn, theo nhận định của ngành chức năng, diện tích tiêu bị nhiễm bệnh đang có khả năng lan rộng.
Bên cạnh đó, việc dư thừa sản lượng dẫn đến giá hồ tiêu lao dốc, cây hồ tiêu bị bệnh chết hàng loạt khiến cho nhiều hộ lâm vào cảnh nợ nần trắng tay.
Đây là vườn hồ tiêu của bà Phạm Thị Trinh.
Với diện tích hơn 1 hectare tiêu kinh doanh, những năm được mùa sản lượng đạt hơn 4 tấn với giá bán dao động từ 180 đến 200 ngàn đồng một kg, bà Trinh thu về gần 1 tỷ đồng.
Thế nhưng năm nay vườn tiêu bỗng dưng bị bệnh chết hàng loạt, cùng với đó giá hồ tiêu liên tục giảm sâu nên mùa thu hoạch tiêu năm nay bà Trinh lâm cảnh trắng tay, nợ nần chồng chất.
Thì bây giờ cái giá cả thì nó giảm như thế này.
Chúng tôi cũng không biết là nó còn lên hay là nó còn giảm nữa, nhưng mà cái tiêu thì nó cứ chết thế này, cho nên là cái việc giả ngân hàng thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do cây hồ tiêu có giá trị kinh tế cao hơn nhiều lần so với cây trồng khác, mặt khác nhận thấy trong vùng rất nhiều hộ trồng hồ tiêu phát triển tốt, cho thu nhập cao.
Nên ông La Văn Thành, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong đã mạnh dạn vay vốn ngân hàng trồng được khoảng 1,5 hectare.
Tuy nhiên năm nay khi hồ tiêu mới bước vào giai đoạn.
Kinh doanh năm đầu tiên thì đổ bệnh chết hàng loạt, không rõ nguyên nhân, ước tính thiệt hại khoảng 900 triệu đồng. Cái khoản nợ kể cả ngân hàng và vay mượn trong họ hàng thì mình chưa có khả năng trả được. Thì nói chung để mà trả được thì nhà mình cũng đang treo bảng bán đó, nhưng mà tiêu vào người ta vào chết người ta không.
Chính quyền địa phương đã khuyến cáo người dân không phát triển cây hồ tiêu trên vùng đất không bảo đảm điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng để tránh bị thiệt hại.
Nhưng do chạy theo thời giá nên người dân vẫn ồ ạt chặt bỏ nhiều loại cây trồng khác để.
Hồ tiêu nhiễm bệnh chết hàng loạt, giá hồ tiêu liên tục giảm sâu.
Thế nhưng người dân vẫn ồ ạt mở rộng diện tích theo kiểu mạnh ai nấy làm.
Bất chấp quy hoạch, khuyến cáo của chính quyền địa phương.
Nguyên nhân được xác định là do người dân canh tác không đảm bảo kỹ thuật, sử dụng nguồn giống bị nhiễm bệnh.
Điều rất quan trọng là cái giống, thì do cái phát triển nóng chúng ta không có chọn lựa những cái giống kỹ càng.
Và đây cũng chính là một cái nguyên nhân dẫn đến là cây tiêu bị bệnh.
Khi chúng ta mà trồng cây tiêu này.
Chúng ta không tuân thủ các quy trình kỹ thuật.
Ví dụ như từ xử lý đất đai cho đến việc là phòng trừ bệnh hại như thế nào.
Mà chúng ta không tuân thủ cho nên là gì, nấm bệnh, tuyến trùng dễ dàng xâm nhập và từ đây gây nên bệnh.
Ngoài việc chuyển đổi diện tích cây trồng khác sang trồng tiêu.
Người dân còn phá rừng lấn chiếm đất lâm nghiệp để ồ ạt trồng tiêu với hàng nghìn hectare mỗi năm.
Bất chấp khuyến cáo của các cơ quan chức năng.
Để không rơi vào ngõ cụt khi giá tiêu đổi chiều hoặc cây tiêu bị bệnh chết hàng loạt trên diện rộng.
Ngay từ bây giờ, người trồng hồ tiêu cần có phương pháp canh tác hợp lý, bền vững để tránh thiệt hại như thời gian vừa qua.